Dự lễ công bố quyết định bổ nhiệm Chủ tịch Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam.
Cho Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Nhật Quang vào chiều nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đưa ra 5 yêu cầu cho viện cũng như tân chủ tịch.
Cụ thể trước hết, sắp xếp cơ cấu lại tổ chức, tinh gọn bộ máy.
Nâng cao hiệu quả chất lượng các viện nghiên cứu khoa học, chấn chỉnh công tác đào tạo.
Thứ hai, phải bắt nhịp hơi thở của cuộc sống trong nghiên cứu khoa học xã hội và nhân văn.
Từ đó đưa ra giải pháp mới giải quyết các vấn đề xã hội của Việt Nam.
Thứ ba, Thủ tướng mong muốn viện cần chủ động đổi mới mô hình và xây dựng cơ chế tài chính bền vững.
Thông qua các nguồn tài trợ phù hợp, hợp pháp.
Thứ tư, các nghiên cứu phải được công bố công khai để xã hội và các nhà khoa học khắp nơi tiếp cận, sử dụng.
Thứ năm, viện cần đổi mới cơ chế thu hút, trọng dụng nhân tài, phát huy tối đa nội lực.
Mở rộng hợp tác quốc tế và hội nhập có hiệu quả vào chuỗi giá trị tri thức nhân loại.
Thủ tướng cũng đề nghị viện phải nghiên cứu, làm rõ một số vấn đề như tận dụng cách mạng công nghiệp 4.
Toàn cầu hóa trong xu thế mới, các xung đột kinh tế thương mại giữa các cường quốc có quan hệ với Việt Nam.
Vấn đề chủ quyền biển đảo, biến đổi khí hậu, chênh lệch giàu nghèo, giữ gìn truyền thống văn hóa.
Vấn đề gia đình và kinh tế thị trường, vấn đề dân tộc, tôn giáo.